Tranh cãi về biên giới trên biển và thăm dò dầu khí. Những tranh cãi về hoạt động thăm dò khí đốt tự nhiên của Thổ Nhĩ Kỳ tại khu vực ngoài khơi các đảo của Hy Lạp ở phía đông Địa Trung Hải leo thang trong những tuần gần đây.
Hy Lạp coi các cuộc thăm dò này là bất hợp pháp, trong khi Thổ Nhĩ Kỳ khẳng định vùng biển đang tiến hành thăm dò khí đốt thuộc thềm lục địa của nước này.
Cả hai bên đã tổ chức các cuộc tập trận quân sự ở phía đông Địa Trung Hải.
Thổ Nhĩ Kỳ tập trận cùng với Mỹ, còn Hy Lạp tập trận chung với Pháp, Italia và Cộng hòa Síp, khiến cho những tranh chấp giữa đôi bên có nguy cơ leo thang thành đối đầu.
Đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu EU, phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại Josep Borrell cho biết.
EU đang thảo luận về các biện pháp trừng phạt Thổ Nhĩ Kỳ tại hội nghị thượng đỉnh của khối, dự kiến diễn ra vào ngày 24 tháng 9 tới.
Nhằm đạt được thỏa thuận hướng tới bình thường hóa quan hệ giữa Tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE và Israel.
Tổng thống UAE đã ban hành sắc lệnh hủy bỏ đạo luật tẩy chay Israel, cho phép thúc đẩy các thỏa thuận thương mại và tài chính giữa hai bên.
Mục đích của sắc lệnh nói trên nhằm hỗ trợ hợp tác giữa hai bên để tiến tới thiết lập quan hệ song phương.
Sắc lệnh được ban hành trong bối cảnh đại diện hãng hàng không quốc gia El Al Airlines cho biết sẽ thực hiện chuyến bay thẳng đầu tiên đến các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Dự kiến một phái đoàn Israel và một số trợ tá hàng đầu của Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ có mặt trên chuyến bay đặc biệt này.
UAE là quốc gia Ả Rập thứ ba bình thường hóa quan hệ với Israel sau Ai Cập và Jordan.
Cách đây 3 ngày, Bộ Thương mại Mỹ đã đưa khoảng 60 viện nghiên cứu thế giới vào danh sách đen.
Trong đó có 3 viện nghiên cứu của Nga, một trong số đó đang nghiên cứu vaccine ngừa COVID-19.
Bộ Ngoại giao Nga đã lên án quyết định này của Mỹ, đồng thời nhắc lại rằng chính Washington đang thực hiện các nghiên cứu không minh bạch ở cả Mỹ và nước ngoài.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga.
Bà Maria Zakharova cho rằng việc Mỹ đưa ba cơ sở nghiên cứu của nước này vào danh sách trừng phạt là không đúng đắn.
Và không có thiện trí hướng tới hợp tác trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19.
Bà Zakharova chỉ ra rằng Mỹ đã không đưa ra được các bằng chứng nào về các cáo buộc của mình.
Trong khi Nga đã ngừng phát triển vũ khí hóa học và sinh học từ năm 1992 và hoàn tất việc tiêu hủy toàn bộ kho vũ khí hóa sinh vào năm 2000.
Hiện Mỹ là thành viên duy nhất của Công ước Vũ khí hóa học còn sở hữu vũ khí hóa học.
Và cấp giấy phép để sản xuất nhiều phát minh khác nhau liên quan đến việc sử dụng các tác nhân chiến tranh hóa học chính thức, kể cả chất độc thần kinh.
Thưa quý vị, Đại hội toàn quốc của Đảng Cộng hòa Mỹ với chủ đề Miền đất vĩ đại vừa khép lại vào ngày 28 tháng 8.
Với bài phát biểu của Tổng thống Donald Trump chính thức tiếp nhận đề cử tham gia cuộc đua vào Nhà Trắng vào tháng 11 tới.
Theo vị Tổng thống đương nhiệm, cuộc bầu cử lần này sẽ quyết định việc cử tri có cứu được giấc mơ Mỹ hay không.
với bài phát biểu của tổng thống donald trump tổng thống donald trump sẽ quyết định việc cử tri có cứu được giấc mơ mỹ hay không
Biểu chấp thuận đề cử của Đảng Cộng Hòa, Tổng thống Donald Trump cùng Phó Tổng thống Mike Pence.
Chính thức bước vào cuộc đấu với cặp liên danh tranh cử bên phía Đảng Dân Chủ là cựu Phó Tổng thống Joe Biden và nữ nghị sĩ Kamala Harris.
Chặng nước rút đã được khởi động trước các cuộc bỏ phiếu chính thức ngày 3 tháng 11 tới.
Các cặp ứng cử viên sẽ tham gia ba cuộc tranh luận trực tiếp để giới thiệu và bảo vệ các quan điểm chính sách.
Nhằm tiếp tục giữ cho nước Mỹ vĩ đại như mong muốn của Đảng Cộng Hòa hay xây dựng lại nước Mỹ tốt đẹp hơn như mục tiêu của phe Dân Chủ.
Trong bài phát biểu dài 70 phút từ khu vườn phía nam Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ Donald Trump nhấn mạnh niềm tự hào về những thành tựu.
Mà ông gọi là tiến bộ phi thường mà nước Mỹ có được trong gần 4 năm qua, đồng thời khẳng định niềm tin vào tương lai tươi sáng của xứ cờ hoa trong 4 năm tới.
Nếu ông tiếp tục được cử tri trao nhiệm vụ.
Theo Tổng thống Donald Trump, giữa hai tầm nhìn, hai triết lý và hai nghị trình, chưa khi nào cử tri Mỹ lại có cơ hội lựa chọn rõ ràng đến thế.
Để tô đậm giấc mơ về nước Mỹ như miền đất vĩ đại.
Xin chân thành cảm ơn các bạn, các vị đại biểu và khách quý. Rất vinh dự được các bạn ủng hộ.
Tôi rất tự hào về những tiến bộ vượt bậc mà chúng ta đã cùng nhau đạt được trong 4 năm đáng kinh ngạc vừa qua.
Và tràn đầy niềm tin vào tương lai tươi sáng mà chúng tôi sẽ xây dựng cho nước Mỹ.
Trong 4 năm tới. Trong bài phát biểu trước hơn 1.000 người, ông Trump đã đưa ra một số cam kết liên quan tới những vấn đề nóng tại Mỹ.
Như đại dịch COVID-19 hay vấn đề luật lệ. Tổng thống Trump hứa hẹn vaccine COVID-19 sẽ được Mỹ hoàn thiện vào cuối năm nay.
Ông cũng nhấn mạnh ủng hộ lực lượng hành pháp, cam kết sẽ tăng cường nhân lực cho cảnh sát nếu tái đắc cử.
Cũng trong bài phát biểu, ông Trump nhắc tới nhiều thành tựu trong 4 năm cầm quyền.
Trong đó có việc rút Mỹ khỏi những thỏa thuận mà ông cho là không công bằng.
Thúc đẩy Israel và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất thiết lập quan hệ ngoại giao, thành lập quân chủng vũ trụ và tiêu diệt thủ lĩnh IS.
Cuộc đua vào Nhà Trắng đã bước vào giai đoạn nước rút sau khi hai đảng Dân Chủ và Cộng hòa xác nhận hai ứng cử viên đại diện của mình.
Đảng Dân Chủ là ông Joe Biden, 77 tuổi, và Đảng Cộng Hòa là ông Donald Trump, 74 tuổi.
Hiện hầu hết các cuộc thăm dò đều cho thấy không ứng cử viên nào đang thực sự giành ưu thế.
Cục diện bầu cử Mỹ sẽ phụ thuộc vào những bang chiến địa, tức là các vùng không có truyền thống nghiêng hẳn về Đảng Dân Chủ hay Cộng Hòa.
Và điều này khiến cho cuộc đua vào Nhà Trắng năm nay càng trở nên khó đoán định hơn bao giờ hết.
Điều đặc biệt là năm nay ý kiến các cử tri có nhiều khác biệt.
Ông Scott Olson, cử tri Đảng Dân Chủ cho biết sẽ bỏ phiếu cho Đảng Dân Chủ vào tháng 11, mặc dù không thực sự ủng hộ ông Joe Biden.
Tôi không bỏ phiếu cho ông Trump, nhưng tôi cần Đảng Dân Chủ chú trọng tới mong muốn của cử tri hơn nữa. And Democrats across the board are listening very closely to public health experts.
Những người dân như chúng tôi không thể sống nổi trong nền kinh tế ngày càng khó khăn này.
Xu hướng chính trong bầu cử Mỹ trong năm 2020 đã thay đổi, cộng thêm dịch bệnh COVID-19, những yếu tố làm cho cuộc bầu cử năm nay càng trở nên khó đoán định hơn.
Tổng thống Donald Trump đang bước vào giai đoạn quan trọng nhất của kỳ bầu cử lần này với nhiều thách thức.
Trong khi kết quả của hầu hết các cuộc khảo sát ý kiến cử tri đến nay vẫn cho thấy đối thủ Joe Biden duy trì lợi thế dẫn trước.
Cơ hội để ông Donald Trump rút ngắn khoảng cách và vượt lên còn ở phía trước.
Mà theo giới quan sát, phụ thuộc nhiều vào cách thức ông xử lý đại dịch cũng như dấu hiệu khởi sắc của nền kinh tế số 1 thế giới.
Thưa quý vị, Trung Quốc vừa phong tỏa các mặt hàng nhập khẩu của công ty John D. Watai, nhà sản xuất thịt bò của Australia.
Sau khi có thông tin phát hiện chất cấm trong thịt của công ty này.
Theo Tổng cục Hải quan Trung Quốc, sản phẩm thịt bò nhập khẩu của công ty John D. Watai của Australia chứa chất cấm chloramphenicol.
Đó, Trung Quốc đã phong tỏa các sản phẩm thịt bò nhập khẩu từ các nhà sản xuất lớn nhất của Australia.
Trong vụ việc mà giới phân tích cho là cuộc tranh cãi về các quy định thương mại.
Cụ thể, vào hồi tháng 5 vừa qua, Trung Quốc cũng đã cấm nhập khẩu thịt bò từ 4 lò mổ khác của Australia.
Do không thực hiện đúng các quy định về nhãn mác.
Ít nhất 33 bang của Mỹ cho biết họ vẫn tiếp tục thực hiện các chính sách xét nghiệm COVID-19 cũ.
Bác bỏ những thay đổi trong hướng dẫn mới do chính quyền Mỹ đưa ra.
Hướng dẫn mới cho rằng những người tiếp xúc gần với ca COVID-19 nhưng không có triệu chứng.
Không cần thiết phải xét nghiệm nếu không phải là người có bệnh lý nền.
Hoặc được các bác sĩ hay quan chức y tế địa phương và liên bang khuyến nghị xét nghiệm.
Các chuyên gia y tế cộng đồng cho biết việc từ chối hướng dẫn mới của Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Mỹ CDC.
Ở mức độ như vậy chưa từng xảy ra, thể hiện sự mất lòng tin ngày càng sâu sắc của các bang.
Với phản ứng của chính quyền Tổng thống Mỹ trong đại dịch.
Số ca nhiễm trên toàn nước Mỹ hiện giảm liên tiếp 5 tuần.
Nhưng số ca nhiễm đang tăng lại ở những bang miền Trung Tây.
Thưa quý vị, hôm nay giá vàng thế giới đã phục hồi trở lại và đạt ngưỡng 1.964 đô la Mỹ một ounce.
Sau bài phát biểu về chiến lược từ Chủ tịch Fed Jerome Powell.
Khiến lợi suất trái phiếu kho bạc 10 năm của Mỹ tăng.
Theo Bloomberg, thì xu hướng giá vàng tăng có thể quay trở lại khi đồng đô la Mỹ suy yếu.
Khiến nhu cầu tích trữ vàng tăng lên.
Vàng có thể lên tới 4.000 đô la Mỹ một ounce vào năm 2023.
Chốt phiên cuối tuần, ghi nhận vào lúc 6 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam.
Giá vàng giao ngay đạt ngưỡng 1.964 đô la Mỹ đổi một ao.
Vàng giao tháng 12 tăng 2,09% lên 1.973 usd.
Giá vàng đã hồi phục hơn 2% vào thứ Sáu, chỉ một ngày sau khi bán tháo mạnh.
Do đồng đô la suy yếu và Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed thông báo một chiến lược lãi suất thấp kéo dài.
Năm nay, các ngân hàng trung ương và chính phủ toàn cầu đã tung gói kích thích chưa từng có tiền lệ.
Để hỗ trợ nền kinh tế thoát khỏi ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Vì vậy, giá vàng đã tăng 28% từ đầu năm, do được coi là công cụ phòng trừ lạm phát và tiền tệ mất giá.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT cộng 7 tối nay.
Thân ái chào tạm biệt.